Một số thông tin đáng chú ý về tình hình giao thông.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra tại thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương vào chiều qua.
Khiến cho 4 người trong một gia đình tử vong.
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương hiện đã khám nghiệm xong hiện trường.
Cụ thể vào khoảng 15 h ngày 30 tháng 10, xe đầu kéo lưu thông trên đường Mỹ Phước Tân Vạn.
Khi đến vòng xoay khu du lịch Thủy Châu thuộc địa bàn phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An.
Thì va chạm với xe máy do một người đàn ông điều khiển chở theo vợ và hai con nhỏ.
Vụ va chạm khiến 4 người ngã xuống đường và bị bánh xe đầu kéo cán qua tử vong tại chỗ.
Nhận được thông tin, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường.
Trích xuất camera để điều tra nguyên nhân.
Bước đầu qua kiểm tra tại chỗ, tài xế xe đầu kéo không có nồng độ cồn.
Đến 21 giờ cùng ngày, công an thành phố Dĩ An và các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Bình Dương.
Đã khám nghiệm xong hiện trường vụ tai nạn.
Ủy ban nhân dân thành phố Dĩ An đã chỉ đạo các ban ngành nhanh chóng xác minh nhân thân.
Của các nạn nhân để tiến hành hỗ trợ động viên gia đình.